Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu đúng về cụm từ này và trong số đó có nhiều người bị nhầm lẫn giữa khởi nghiệp và start up.
Hy vọng rằng chương trình hôm nay sẽ giúp quý vị và các bạn phân biệt rõ những khái niệm này.
Khởi nghiệp tức là khi chúng ta đã ấp ủ một công việc kinh doanh riêng, thường thì sẽ thành lập một doanh nghiệp mà tại đó bạn là người quản lý, là người sáng lập hoặc đồng sáng lập.
Việc cung cấp những sản phẩm mới, dịch vụ mới hay thậm chí kinh doanh những mặt hàng đã có mặt trên thị trường nhưng theo ý tưởng của riêng mình.
Đều được gọi là khởi nghiệp.
Khởi nghiệp có thể là quá trình tạo ra một lĩnh vực hoạt động mới cho riêng mình.
Qua đó, bạn có thể thuê các nhân viên về làm việc cho bạn và bạn là người quản lý công ty, doanh nghiệp của mình.
Khởi nghiệp mang lại rất nhiều giá trị cho bản thân cũng như nhiều lợi ích cho xã hội, cho người lao động.
Đối với cá nhân theo đuổi việc khởi nghiệp, hoạt động này giúp họ tạo ra công việc, thu nhập cho chính mình mà không phải bắt đầu từ việc đi làm thuê.
Họ được tự do trong công việc và nếu công ty của họ phát triển tốt thì nguồn thu nhập của họ có thể cao gấp nhiều lần so với thu nhập do đi làm thuê mang lại.
Đối với xã hội và nền kinh tế thì các công ty khởi nghiệp tạo ra thêm nhiều công ăn việc làm.
Điều này giúp đất nước giải quyết tình trạng thất nghiệp, tạo ra nguồn thu nhập cho người lao động nuôi sống bản thân và gia đình.
Khởi nghiệp và start.
Up là hai khái niệm hoàn toàn khác nhau.
Tuy nhiên, rất nhiều người nhầm lẫn và thậm chí thường sử dụng hai khái niệm này thay thế cho nhau.
Khởi nghiệp là hành động bắt đầu một nghề nghiệp mà hình thức thường thấy nhất đó là thành lập một doanh nghiệp để kinh doanh trong một lĩnh vực nào đó.
Khái niệm khởi nghiệp đã có từ rất lâu và đã diễn ra ở nhiều quốc gia từ hàng trăm năm nay.
Trong khi đó, khái niệm start up chỉ mới xuất hiện gần đây.
Có.
Nhiều khái niệm khác nhau.
Về start up, nhưng hầu hết đều thống nhất với nhau rằng start up là một danh từ chỉ một nhóm người hoặc một công ty cùng nhau làm một điều chưa chắc chắn thành công.
Theo Nate Blumenthal, đồng giám đốc điều hành của Warby Parker, được trích dẫn trên tạp chí Forbes thì startup là một công ty hoạt động nhằm giải quyết một vấn đề mà giải pháp đối với vấn đề đó chưa rõ ràng và sự thành công không được đảm bảo.
Tác giả cuốn sách được coi là cẩm nang gối đầu giường của mọi công ty startup thì: Startup là một định chế tổ chức con người được thiết kế nhằm mục đích tạo ra những sản phẩm và dịch vụ mới trong các điều kiện cực kỳ không chắc chắn.
Có một điều rất rõ ràng, khởi nghiệp là một động từ, trong khi đó start-up là một danh từ. Khởi nghiệp nói về việc bắt đầu hoạt động kinh doanh riêng, còn start-up nói về một nhóm người hoặc một công ty.